Video này hiện cũng được lan truyền ở nhiều trang mạng xã hội và gây ra dư luận trái chiều về việc anh Nguyễn Ngọc Mạnh có thực sự đỡ được bé gái hay không.
Ngay lập tức, nhiều người quay lại hoài nghi. Một số bài viết đã đưa tin giật tít câu view với ẩn ý tiêu cực, gây ra những tranh cãi, biến một câu chuyện đầy tính nhân văn trở nên đầy sự nghi ngờ trong con mắt của nhiều người.
Khi những chi tiết của sự việc tiếp tục bị mang ra mổ xẻ, bình luận, đông đảo cư dân mạng đã thể hiện sự bất bình và cho rằng không có gì phải bàn cãi về hành động dũng cảm và sự nỗ lực quyết đoán của anh Nguyễn Ngọc Mạnh khi ngay lập tức vượt qua tường rào leo lên mái tôn để cứu cháu bé.
Điều kỳ diệu xuất hiện và bé gái đã sống sót như một phép màu.
Nếu không có một người sẵn sàng leo lên cái mái tôn ấy.
Không nghĩ suy toan tính hiểm nguy xảy đến với mình.
Nỗ lực với tay ra đỡ.
Ta có chắc rằng phép màu ấy sẽ xuất hiện hay không?
Tôi khâm phục tinh thần và nghĩa cử cao đẹp của bạn Mạnh.
Không cần phải xem lại clip quay chậm trên cái mái tôn đó.
Thử hỏi nếu Mạnh không đón và đỡ được bé và em bé cứ rơi tự do xuống cái mái tôn đó thì sẽ như thế nào nhỉ?
Hãy tôn vinh những giá trị thật của cuộc sống.
Những người tốt như bạn Mạnh rất đáng trân trọng.
Dù với bất cứ góc quay nào thì nhân cách con người của Mạnh cũng không thay đổi.
Lúc đấy thì chỉ biết là nhảy ra và tìm được đường lên chỗ nào cao nhất có thể để đón được cháu.
Và xác định được rõ ràng được là hướng cháu rơi với cả vị trí để mình đứng cho nó an toàn.
Và làm sao để mình là đứng ở thế chủ động chứ không để thế bị động.
Như hôm qua thì là em vẫn dính vào chỗ bị động.
Em không đón được cháu kịp thời.
Thì cháu vẫn bị thương.
Những chia sẻ của anh Mạnh sau sự việc này tiếp tục được cư dân mạng lan tỏa và cho rằng.
Chính bản thân người trong cuộc chưa từng một lần nhận mình là anh hùng.
Tự truyền thông và cộng đồng mạng tung hô, và giờ lại không ít người quay lại hoài nghi.
Nhiều ý kiến cho rằng đó vẫn là một hành động cực kỳ đẹp và hết sức đáng quý.
Cần được nhân rộng tinh thần ấy trong cộng đồng.
Nhất là trong thời đại mà sự vô tâm đã trở nên phổ biến trong xã hội như hiện nay.
Thế nhưng dư luận hãy để cho người trong cuộc được trở về với cuộc sống bình thường như trước kia.
Điều chúng ta cần lan tỏa là niềm tin vào những điều diệu kỳ, những điều tốt đẹp trong cuộc sống mà thôi.
May là cậu ấy từ chối mọi sự tung hô tán thưởng.
Mong là người bình thường không nhận là anh hùng.
Chứ không thì chẳng biết các anh hùng bàn phím sẽ còn miệt thị như thế nào nữa.
Khi tin vào những điều tốt đẹp, đôi mắt sẽ nhìn thấy những điều tốt đẹp.
Và cuộc sống sẽ vì thế mà tốt đẹp theo.
Miệng lưỡi như dao như rìu của xã hội.
Đâu đâu cũng là giàn cảnh, làm ơn mắc oán.
Thử hỏi còn ai dám làm việc tốt?
Vậy nên tốt nhất nên học cách công nhận nỗ lực của người khác.
Điều đáng chân quý nhất là một người đã không ngại khó khăn, sự an toàn của bản thân để cứu người khác.
Vậy là quá.
Đông đảo cư dân mạng cho.

Dũng cảm của cá nhân anh Nguyễn Ngọc Mạnh đã được mọi người ghi nhận.
Đã có những sự động viên, khích lệ kịp thời từ người đứng đầu chính phủ.
Em bé đã được an toàn.
Những phép màu thì vẫn xảy ra trong cuộc sống.
Hãy tin và lan tỏa điều đó.